Theo thông tin từ Bộ Y tế, cho đến nay, Việt Nam đã có hơn 475.000 người bệnh đã được chữa khỏi.
Trong số các bệnh nhân đang điều trị có hơn 5.130 ca nặng.
Đợt dịch thứ tư này, tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 cho đến nay.
Có 470.164 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Tổng số liều vaccine covid mười chín đã được tiêm là 35 triệu.
Kể từ đầu dịch cho đến nay, Việt Nam có 707.436 ca mắc covid mười chín.
Sở Y tế Hà Nội thông báo từ 18 h ngày hôm qua 21 tháng 9 cho tới 6 h sáng ngày hôm nay.
Thành phố ghi nhận thêm một trường hợp tại quận Thanh Xuân mắc covid mười chín đã được cách ly.
Cộng dồn số ca mắc covid mười chín tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư.
Tính từ ngày 27 tháng 4 cho tới nay là 3.945 ca.
Tại cuộc họp báo thông tin về tình hình dịch bệnh trên địa bàn tp hcm.
Kế hoạch sắp tới, thành phố sẽ giảm dần các khu cách ly tập trung.
Mục tiêu của tp hcm là sẽ chủ yếu điều trị và cách ly bệnh nhân f0.
Tại nhà. Một số khu cách ly tập trung ở các khu vực như là trường học.
Ký túc xá sẽ có lộ trình giảm dần khi số lượng bệnh nhân giảm.